Tối qua ngày 27 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Y tế đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam với chủ đề Y tế Việt Nam đổi mới hướng tới sự hài lòng người bệnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự buổi lễ.
Cách đây đúng 62 năm, ngày 27 tháng 2 năm 1955, Bác Hồ kính yêu đã viết thư gửi hội nghị cán bộ y tế và căn dặn các cán bộ ngành y cần phải thương yêu, chăm sóc người bệnh như anh em ruột thịt, lương y phải như từ mẫu.
Từ đó đến nay, ngày 27 tháng 2 hàng năm trở thành ngày truyền thống của ngành y tế Việt Nam, là dịp để ngành y tế ghi nhớ và đánh giá việc thực hiện lời Bác dạy, để nhân dân thể hiện sự tôn trọng và tri ân các thầy thuốc.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương những nỗ lực phấn đấu, những cống hiến, hy sinh thầm lặng nhưng hết sức to lớn của ngành y tế Việt Nam.
Với sự đóng góp tận tụy, khiêm nhường của mỗi một cán bộ y tế để luôn xứng đáng với trách nhiệm lớn lao, vinh dự cao cả mà.
Đất nước, dân tộc, Đảng, Chính phủ đã tin cậy giao phó. Trong những năm gần đây, ngành y tế đã có nhiều nỗ lực nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người dân trong việc bảo vệ, chăm sóc sức khỏe, qua đó góp phần to lớn vào nhiệm vụ phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội và hội nhập quốc tế của đất nước. Các dịch vụ y tế ngày một đa dạng, chất lượng được nâng lên rõ rệt. Nhiều cơ sở khám chữa bệnh được đầu tư xây dựng hiện đại và đồng bộ. Kỹ thuật y học tiên tiến được chuyển giao xuống tuyến dưới, góp phần giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên, tạo điều kiện để nhân dân được.

với sự đồng góp tận tụy khiêm nhường của mỗi một cán bộ y tế để luôn xứng đáng với trách nhiệm lớn lao vinh dự cao cả
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.